Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, dịch COVID-19 đã gây ảnh hưởng lớn đến xuất khẩu thủy sản của Việt Nam.
Cụ thể, sau khi giảm 16% trong tháng 5, đạt 639 triệu đô la Mỹ, xuất khẩu thủy sản trong tháng 6 tiếp tục giảm 10%, ước đạt 626 triệu đô la Mỹ.
Do đó, đòi hỏi ngành nông nghiệp phải đưa ra các giải pháp để vực dậy ngành thủy sản trong những ngành kinh tế mũi nhọn của nông nghiệp. Dịch COVID-19 bùng phát đã ảnh hưởng đến ngành thủy sản thế giới, khiến
Để giảm sự lệ thuộc, áp lực vào các thị trường xuất khẩu, ngành nông nghiệp đưa ra giải pháp cần tập trung để phát triển thị trường tiêu thụ trong nước. Nếu như chúng ta khai mở được thị trường trong nước thì có hai cái.